Sau khi được miễn giảm lãi vay, nhiều doanh nghiệp chịu ảnh hưởng bởi dịch COVID-19 đã bắt đầu được các ngân hàng cho phép giãn nợ, cơ cấu lại nợ.
Theo ước tính của Ngân hàng Nhà nước, đã có khoảng 250 khách hàng được cơ cấu lại thời hạn trả nợ.
Thông thường các ngân hàng sẽ tính toán thời gian giãn nợ tùy thuộc vào chu kỳ vay vốn và khả năng trả nợ của doanh nghiệp.
Đây được đánh giá là giải pháp thiết thực giúp doanh nghiệp không bị chuyển sang nhóm nợ xấu, có thể tiếp tục vay vốn khôi phục sản xuất kinh doanh.
Như vậy, chỉ hơn một tuần sau khi Ngân hàng Nhà nước ban hành thông tư hướng dẫn, chính sách đã đi vào thực tiễn.
Theo quy định, các doanh nghiệp bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19 có thể được giãn, hoãn nợ, giảm lãi vay cho các khoản nợ tới 90 ngày sau khi nhà nước công bố hết dịch.